Ngày 5 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can với Liêu Phát Hùng.
Sinh năm 1989, ngụ tại quận 1 về hành vi chống người thi hành công vụ.
Ông Hùng bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Hùng cũng là nhân vật chính trong đoạn clip lan truyền trên mạng xã hội trước đó với nội dung.
Con đánh công an, mẹ quay clip.
Theo điều tra vào tối ngày 1 tháng 2, tức đêm ngày 1 Tết Nguyên đán.
Thực hiện sự phân công của lãnh đạo về việc đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán.
Đồng chí Trần Văn Phồn, cán bộ công an phường Cầu Ông Lãnh đã đi tuần tra địa bàn.
Khi đến trước số nhà 170 đường Đề Thám, phường Cầu Ông Lãnh, quận 1.
Anh Phồn phát hiện có một nhóm người, trong đó có bà Trần Ngọc Ngân.
Đang chơi đánh bài ăn tiền nên đã nhắc nhở, yêu cầu giải tán nhưng bà Ngân không chấp hành.
Người phụ nữ tiếp tục sử dụng điện thoại cá nhân ghi hình đồng chí Phồn đang làm nhiệm vụ.
Lúc này Lưu Phát Hùng, con trai bà Ngân, đã dùng lời lẽ chửi bới kích động.
Và có hành vi hành hung đồng chí Phồn.
Nhận tin báo về vụ việc, Công an phường Cầu Ông Lãnh, quận 1 đã tăng cường lực lượng.
Đến hiện trường, ổn định tình hình và đưa tất cả những người có liên quan.
Về trụ sở công an phường để giải quyết.
Tại cơ quan công an, Liêu Phát Hùng khai nhận hành vi hành hung lực lượng làm nhiệm vụ.
Trước đó, mạng xã hội lan truyền đoạn clip ghi lại cảnh một cán bộ công an.
xô sát với người đàn ông trẻ tuổi ở trên đường.
Gần đó có người phụ nữ cầm điện thoại quay clip, sau đó các công an và bảo vệ dân phố.
Đã có mặt đưa những người liên quan về trụ sở làm rõ.
Clip đăng tải đã khiến cho dư luận xôn xao.